Một trong những lý do để người tiêu dùng không yên tâm khi mua rau tại các chợ truyền thống hiện nay.
Là việc họ không biết những cây rau ấy được sản xuất như thế nào.
Nhưng nhiều người tiêu dùng ở Hà Nội đang được sử dụng những mớ rau có thể truy xuất nguồn gốc rõ ràng.
Và họ có thể giám sát quy trình này 24 trên 24 thông qua hệ thống camera lắp đặt ngay tại ruộng rau.
Đây là cách để những nhà sản xuất có được niềm tin tuyệt đối của người tiêu dùng.
Những sản phẩm rau sạch được sơ chế, đóng gói không còn lạ lẫm hiện nay.
Tuy nhiên, điểm đặc biệt trong mỗi túi rau này chính là chiếc tem truy xuất nguồn gốc.
Tra cứu thông tin theo các tem này, người tiêu dùng có thể biết được toàn bộ quy trình chăm sóc.
Cho đến chủng loại, thời điểm bón phân, phun thuốc của mớ rau mình mua.
Không những thế, người tiêu dùng có thể theo dõi trực tiếp 24 trên 24 giờ.
Thông qua hệ thống camera lắp đặt ngay tại ruộng rau.
Cũng biết nhiều loại sản phẩm rau sạch.
Nhưng mà chưa thấy có một cái loại nào mà lại có lắp camera để giám sát 24/7 như thế.
Nói chung là tôi thấy đây là một mô hình mới và rất là hay.
Cảm giác chung của tôi là thấy là tạo sự yên tâm.
Đây trực tiếp là cái ruộng rau mà chị đang quan sát.
Và bọn em sẽ thu hoạch trên cái ruộng rau này.
Đây là giám sát lô 1, lô 2 và lô 6.
Bọn em sẽ có camera giám sát 24/7.
Nếu chị muốn giám sát cửa hàng rau, chị có thể đến luống rau, chị có thể đến trực tiếp luống rau này.
Và có thể trực tiếp xem người.
Người dân ở đây trồng như nào và thu hoạch như thế nào.
Mô hình liên kết sản xuất rau sạch này được công ty Ravi kết hợp với những hộ dân.
Để minh bạch hóa thông tin nhằm đưa đến người tiêu dùng quyền lợi cao nhất.
Đấy chính là quyền được giám sát toàn bộ quy trình sản xuất.
Để biết chất lượng sản phẩm của mình mua như thế nào.
Và trách nhiệm của người nông dân cũng được nâng cao.
Tiêu chuẩn như là làm theo cái gì theo của công ty.
Người ta cho mướn kỹ sư về mình người ta giảng dạy.
Mình coi như là làm theo quy trình giống mình trồng như thế nào.
Và bây giờ phun là cũng toàn là phun cái thuốc thảo mộc người ta đưa cho đấy.
Sinh học thì đâm ra là cũng hạn chế phun đi.
Tuy mới đi vào hoạt động được 6 tháng, hiện tại diện tích liên kết trồng rau của Ravi đã đạt 2 hectare.
Theo kế hoạch, diện tích này sẽ tăng lên gấp 5 lần vào năm sau.
Không chỉ tập trung vào các cửa hàng rau sạch.
Đơn vị này đang hướng tới việc đưa các sản phẩm tới các chợ truyền thống.
Để mọi người tiêu dùng.
Đều có thể sử dụng các sản phẩm sạch, rõ nguồn gốc. Lắp đặt các hệ thống camera giám sát, mục đích của nó là để chứng minh cho người tiêu dùng thấy cái quá trình sản xuất sạch mà bà con đã làm cho cái sản phẩm rau, để từ đó để tạo ra cái lòng tin cho người tiêu dùng trong quá trình tiêu thụ.
Hiện tại thì một cái bước thứ hai mà quan trọng hơn mà dài hạn hơn của Ravi là khi mà người tiêu dùng đã nhận thức được rõ được cái việc là một sản phẩm có nguồn gốc như thế nào thì Ravi sẽ tiến tới cái việc làm sao thúc đẩy để sản phẩm này không phải là tiêu thụ riêng cái kênh mà Ravi có, mà thay vì thế là làm như nào để cho mọi sản phẩm khi tiêu thụ ra ngoài chợ truyền thống.
Vẫn có thể có nguồn gốc đầy đủ.
Canh tác thân thiện với môi trường, minh bạch về quy trình và nguồn gốc sản phẩm.
Đặt lợi ích về sức khỏe của người tiêu dùng lên hàng đầu.
Chính là cách để những nông dân này có được niềm tin bền vững của người tiêu dùng.
Trong điều kiện thực phẩm bẩn đáng báo động như hiện nay.
Những mô hình sản xuất minh bạch như thế này chính là điều chúng ta đang cần.